Trọng yếu cơ mật. Chiều nay tại trụ sở Bộ Biên tập, Báo Nhân dân phối hợp với Tổng cục Cảnh sát đã tổ chức hội thảo nêu gương người đứng đầu trong công tác phòng chống tội phạm ở cơ sở.
Đồng chí Phan Huy Hiền, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân và Trung tướng Đồng Đại Lộc, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát chủ trì buổi hội thảo.
Hội thảo chỉ rõ, thực hiện chỉ thị số 48 của Ban Chấp hành Trung ương và quy định số 181 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Trong đó có quy định cụ thể về nội dung, hình thức kỷ luật đối với đảng viên, người đứng đầu trong công tác phòng chống tội phạm.
Từ chỉ đạo đến thực tế, trong những năm qua, bằng nhiều chỉ thị, nghị quyết, kế hoạch chuyên đề, từng bước đã huy động được sức mạnh tổng hợp, nâng cao được nhận thức của cán bộ đảng viên về trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, việc triển khai ở một số nơi, một số địa phương còn chưa cụ thể, chưa quyết liệt, dẫn đến ở một số địa phương đơn vị mới chỉ dừng lại ở khâu tổ chức.
Mà chưa tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Trong bối cảnh tình hình tội phạm còn diễn biến phức tạp, hội thảo đã đặt ra yêu cầu cần phải tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp để phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm từ cơ sở.
Trên cơ sở kết quả nghiên cứu sẽ có đánh giá về thực trạng việc nêu vai trò tiên phong, gương mẫu và trách nhiệm của người đứng đầu trong điều kiện thực tế công tác phòng chống tội phạm ở cơ sở hiện nay.
Hôm nay tại Cần Thơ, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Phòng Thương mại và Công.
Nghiệp Việt Nam VCCI Cần Thơ cùng báo Pháp luật Việt Nam đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề Vinh danh doanh nghiệp, doanh nhân, thượng tôn pháp luật, phát triển bền vững.
Tọa đàm lần này là dịp để các doanh nghiệp có cái nhìn tổng thể về sự phát triển bền vững trên cơ sở thượng tôn pháp luật, để qua đó bảo đảm tăng trưởng bền vững của doanh nghiệp, đóng góp vào tăng trưởng chung của nền kinh tế, sự phát triển bền vững của xã hội và chung tay bảo vệ môi trường.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia, diễn giả, doanh nghiệp đã cùng trình bày thảo luận về các vấn đề liên quan đến vấn đề về thượng tôn pháp luật, phát triển bền vững, đồng thời chia sẻ một số giải pháp đề xuất nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong các quy định pháp luật mà doanh nghiệp thường gặp phải, việc hoàn thiện bộ phận pháp chế cho mọi loại hình doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Hiệp hội Làng nghề Việt Nam nhiệm kỳ 4.
Đại hội đã tổng kết công tác nhiệm kỳ khóa 3, đồng thời đưa ra giải pháp nhằm đóng góp tích cực hơn nữa vào việc xây dựng và phát triển Hiệp hội làng nghề trong nhiệm kỳ khóa 4.
Đại hội lần này đã bầu ra Ban chấp hành Hiệp hội Làng nghề Việt Nam khóa 4 gồm 113 hội viên. Ông Lưu Duy Dần tái cử Chủ tịch Hiệp hội Làng nghề Việt Nam khóa 4 nhiệm kỳ 2018-2023. Hy vọng rằng trong những năm tới, Hiệp hội Làng nghề ngày càng phát triển, xứng.
Địa chỉ tin cậy của hội viên, bảo vệ hội viên các làng nghề cả trong nước và quốc tế.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, tỉnh Phú Yên có gần 10.800 thí sinh đăng ký dự thi.
Ban chỉ đạo kỳ thi đã thành lập 25 điểm thi tại 9 huyện, thị xã, thành phố với 453 phòng thi.
Các điểm thi là các trường trung học phổ thông hoặc trường trung học cơ sở có.
Điều kiện cơ sở vật chất tốt nhất nằm ở trung tâm huyện, thị xã, thành phố, tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh tham gia kỳ thi.
Cùng với việc chuẩn bị cơ sở vật chất, Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Phú Yên đã thành lập ban in sao đề thi.
Và khu vực in sao để bảo đảm đủ điều kiện, tuyệt đối bảo mật, đúng quy chế thi.
Đồng thời phối hợp với các trường đại học được Bộ Giáo dục và Đào tạo phân công tham gia tổ chức thi.
Để điều động cán bộ giảng viên làm công tác giám thị tại Phú Yên.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên cũng đã phối hợp với công an tỉnh, chính quyền các địa phương có điểm thi.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, đồng thời triển khai đào tạo tập huấn các giám thị.
Trước ngày thi, điểm thi tổ chức họp giám thị và nhắc lại quy chế.
Cùng với các địa phương trong cả nước, tính đến thời điểm này, Đà Nẵng đã nỗ lực hoàn tất mọi công tác chuẩn bị.
Cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2019.
Nhằm bảo đảm cho các thí sinh tham gia kỳ thi đạt kết quả tốt nhất.
Không chỉ chú trọng trong công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, sao in đề thi, thanh tra kiểm tra các địa điểm, các hoạt động phục vụ kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng còn phối hợp chặt chẽ với các sở ngành đoàn thể.
Các cấp chính quyền thành phố Đà Nẵng kỳ vọng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018.
Tại thành phố này sẽ thành công như mong đợi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến sẽ có 11.280 thí sinh tham gia thi tại 25 điểm trường trên địa bàn.
Hôm nay, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và Tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố châu Á Thái Bình Dương, gọi tắt là TPO.
Tổ chức chương trình gặp gỡ thương mại du lịch TPO kết hợp triển lãm du lịch thông minh.
Nhằm tìm kiếm và phát triển các ý tưởng, chiến lược và tư duy mới.
Phục vụ cho ngành du lịch của các nước châu Á Thái Bình Dương trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Chương trình có sự tham gia của 21 thành phố thành viên TPO, bao gồm Hàn Quốc, Đông Á, Nhật và Trung Quốc.
Đây là cơ hội giúp các thành phố thành viên TPO có thể quảng bá thương hiệu du lịch của địa phương.
Đồng thời giới thiệu các sản phẩm du lịch cũng như các tài nguyên du lịch của địa phương.
Qua đó tạo cơ hội hợp tác kinh doanh, thu hút số lượng lớn khách du lịch đến địa phương.
Thông qua mối giao lưu, hợp tác cùng phát triển giữa các thành phố thành viên TPO.
Và các doanh nghiệp lữ hành lớn có uy tín tại các thành phố này.
Bên cạnh đó còn có triển lãm du lịch thông minh quy tụ 18 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Giới thiệu với khách tham quan những sản phẩm công nghệ ứng dụng phục vụ cho du lịch.
Nhằm thu hút, hấp dẫn các doanh nghiệp du lịch sử dụng công nghệ 4.
Cây bụp giấm hay còn gọi là atiso đỏ là loại cây được trồng lần đầu tiên.
Trên địa bàn huyện biên giới Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành. Tuy nhiên, tạm ngừng chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với dầu diesel và dầu hỏa. Chiều nay, phiên tranh tụng tòa phúc thẩm vụ thất thoát 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN khi góp vốn tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank tiếp tục diễn ra sau phần nêu quan điểm luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Được quyền nêu quan điểm trước bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng thể hiện sự không đồng tình toàn bộ nội dung kiểm sát viên nêu, vì theo bị cáo này, phần lớn nội dung đó đã nêu tại tòa sơ thẩm trước đây. Đó là nhận định thiếu căn cứ, mang tính buộc tội, quy chụp, không công bằng.
Bị cáo Đinh La Thăng cho rằng hội đồng xét xử phải đặt vào hoàn cảnh vụ án cách đây 10 năm để xem xét và phải thực hiện theo tinh thần cải cách tư pháp, theo nguyên tắc suy đoán vô tội.
Bị cáo này khẳng định việc PVN đầu tư vào Ocean Bank là đúng chủ trương, đúng pháp luật, được sự đồng ý của Thủ tướng trước khi thực hiện.
Ông Thăng tiếp tục khẳng định, nguyên nhân mất vốn chính là do việc ngân hàng nhà nước mua không đồng.
Viện Kiểm sát cho rằng Ocean Bank mất vốn chỉ là vấn đề thời gian, nhưng không hề có bất kỳ một cơ quan quản lý nhà nước nào cảnh báo Ocean Bank sẽ mất vốn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, đại diện Viện Kiểm sát mở đầu phần tranh luận bằng quan điểm đề nghị tòa tuyên y án đối với ông Đinh La Thăng, cựu chủ tịch Hội đồng thành viên PVN cùng đồng phạm.
Thưa quý vị, rừng quốc gia Cúc Phương là một trong những khu rừng nguyên sinh được bảo vệ khá nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, thời gian gần đây vẫn có một số đối tượng bất chấp các quy định của pháp luật.
Lén lút vào rừng thực hiện các hành vi phá rừng.
Điều đáng nói là trong 2 năm trở lại đây, các hành vi khai thác rừng trái phép đang có dấu hiệu gia tăng, gây ảnh hưởng tới công tác bảo tồn và phục hồi rừng tại Cúc Phương.
Địa điểm những cây gỗ bị chặt hạ thuộc khu phục hồi rừng của vườn quốc gia Cúc Phương, nằm trên địa bàn huyện Thạch Thành, nơi rừng tiếp giáp khá gần với khu vực sinh sống của người dân.
Trước đó trong năm 2017, tại khu vực này cũng đã xảy ra một số vụ khai thác rừng trái phép.
Làm thiệt hại các cây gỗ thuộc nhóm 2 và nhóm 3 như chai lý.
Đây là nhóm gỗ nặng có sức chịu lực cao, tương đương với lim, đinh, sến, táu, có đường kính từ 45 tới 80 cm.
Cái lỗ hổng ở trong đây là vào những cái thời điểm trời có mưa và có bão nó đến thì trong cái đó là nhân cái cơ hội có những cái người mà người ta thiếu thốn.
Những cái đồ dùng ở trong gia đình thì nhân cơ hội đó người ta sẽ vào rừng, người ta sẽ chặt hạ một hai cây để về đem về sử dụng.
Hiện tất cả số gỗ tại hiện trường.
Đã được lực lượng chức năng vườn quốc gia Cúc Phương tiến hành thống kê kiểm đếm.
Đồng thời, lực lượng này cũng đang tích cực phối hợp với các đơn vị đóng trên địa bàn vào cuộc điều tra để sớm tìm ra thủ phạm.
Chúng tôi phải kết hợp với địa phương để người dân tố giác các đương sự.
Để từ đó chúng tôi mới có theo dõi được các đối tượng có hành vi xâm phạm đến rừng để chúng tôi đến tuyên truyền.
Nếu mà không chuyển biến thì chúng tôi sẽ có biện pháp là phải xử lý theo pháp luật để răn.
đối tượng này là
Đối tượng này là.
Chúng tôi đã có làm việc và đã khoanh vùng, tuy nhiên là những đối tượng này tuyên truyền rất nhiều.
Nhưng mà để mà được là còn phải các cái giải pháp khác.
Ví dụ như tạo cái vận động người ta bỏ rừng đi để tạo định hướng cho người ta làm quen dần với công việc khác có thu nhập hơn.
Là một trong những vườn quốc gia đang lưu giữ rất nhiều giống loài, nguồn gen quý.
Nhưng 2 năm trở lại đây, vườn quốc gia Cúc Phương liên tiếp bị các đối tượng tự do vào rừng chặt phá.
Cũng như khai thác và buôn bán trái phép.
Đứng trước vấn đề này, mới đây, lãnh đạo vườn quốc gia Cúc Phương cùng chính quyền xã Thành Yên, huyện Thạch Thành.
Nơi để xảy ra mất rừng, đã đồn đốc chỉ đạo các lực lượng tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát.
Đồng thời xử lý nghiêm khi phát hiện được các đối tượng vi phạm.
Sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa cứu được 4 ngư dân trong tỉnh gặp nạn khi đánh bắt hải sản trên biển.
Trước đó vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 21 tháng 6.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình nhận được tin báo tàu cá QB 98469 TS gồm 4 ngư dân do ông Hoàng Ngọc Thắng.
Sinh năm 1972 ở xã Quảng Minh, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Đang đánh bắt hải sản trên vùng biển cách cửa Danh hơn 20 hải lý về phía đông đông bắc thì bị thủng đáy.
Tàu chìm xuống biển, các ngư dân kịp thoát sang thuyền thúng và gọi cứu hộ cứu nạn.
Ngay lập tức hải đội 2 điều động một tàu công suất lớn cùng 8 cán bộ chiến sĩ lên đường cứu nạn.
Đến gần 11 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ tiếp cận và đưa nhóm ngư dân gặp nạn vào bờ an toàn.
Vào thời điểm tháng 5, tháng 6 khi mà thời tiết chuyển mùa, nhiều loại bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Và những bệnh liên quan đến đường tiêu hóa tăng mạnh cả về số lượng lẫn tình trạng bệnh lý.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Tiền Giang, trong khoảng thời gian tháng 5 và tháng 6.
trung bình mỗi ngày có từ một sáu trăm linh đến một năm trăm linh
600 đến 1.800 lượt khám, tăng từ 15% đến 20% so với các tháng trước.
Hiện tại bệnh viện có 1.200 giường bệnh nhưng thường xuyên trong tình trạng quá tải.
Đối tượng dễ bị nhiễm bệnh nhất là trẻ nhỏ do hệ miễn dịch còn yếu.
Đa phần các trường hợp khám và nhập viện tại khoa nhi do mắc viêm phế quản.
Viêm tiểu phế quản, viêm họng, viêm tai giữa.
Ngoài ra, người lớn cũng thường xuyên mắc các bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và suyễn.
Các bệnh liên quan đến đường tiêu hóa.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo trẻ em dưới 2 tuổi và trẻ sơ sinh.
Khi mắc hoặc bị bệnh thì diễn biến nhanh, nặng và khó lường.
Do đó, nếu những bệnh lý chung và bệnh đường hô hấp không được phát hiện điều trị.
Xử trí sớm và đúng sẽ xảy ra những biến chứng nguy hiểm.
Gây ảnh hưởng đến tính mạng cũng như sức khỏe của trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, để tỏ lòng thành kính tưởng nhớ.
Cố Thủ tướng Phan Văn Khải nhân dịp 100 ngày mất của ông.
Vừa qua, Trung tâm Hợp tác Trí tuệ Việt Nam, Thư viện Hà Nội đã tổ chức buổi ra mắt sách.
Phan Văn Khải, những hồi ức đặc biệt, nhà lãnh đạo kỹ trị, đổi mới và nhân hậu.
Kết hợp cùng tọa đàm lãnh đạo kỹ trị và chiến lược phát triển.
Sách chia làm ba phần chính, lần lượt là nhà lãnh đạo kỹ trị.
Những năm tháng ra biển lớn và những kỷ niệm đời thường.
Tập trung khắc họa chân dung và con người cố Thủ tướng Phan Văn Khải.
Qua từng trang viết của những đồng nghiệp, những người thân cận, báo chí và cả các bài trả lời phỏng vấn của cố thủ tướng.
Đã khắc họa lên chân dung một vị lãnh đạo vì dân, vì nước, không màng danh lợi, thẳng thắn không trốn tránh trách nhiệm.
Sẵn sàng tiếp thu mọi ý kiến, mọi góc nhìn từ những người chung quanh.
Và hình ảnh về một vị thủ tướng gần dân, giản dị, chất phác.
Tại buổi tọa đàm, khán giả còn được lắng nghe những câu chuyện xúc động chưa từng được kể về cuộc đời.
Về cốt cách của Thủ tướng Phan Văn Khải qua những ký ức của các vị khách mời tham dự tọa đàm.
Từ đó giúp khán giả có những hình dung rõ ràng hơn về một nhà chính trị có tâm.
Có tầm, đã để lại cho thế hệ ngày nay một nền kinh tế mở cửa, sẵn sàng hội nhập với Nam Châu.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc phối hợp với Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Cùng Bộ Ngoại giao và Ngân hàng Thương mại Australia phát động cuộc thi.
Tìm kiếm ý tưởng chuỗi giá trị nhằm hỗ trợ cộng đồng dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Cuộc thi tìm kiếm ý tưởng chuỗi giá trị được phát động nhằm hỗ trợ phát triển và thực hiện các ý tưởng đổi mới.
Sáng tạo theo hướng phát triển chuỗi giá trị sản phẩm, mở rộng cơ hội tiếp cận thị trường cho sản phẩm của người dân tộc thiểu số Việt Nam.
Góp phần bảo tồn, phát huy thế mạnh văn hóa, tri thức truyền thống, nâng cao vai trò, năng lực của phụ nữ và thanh niên đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong công cuộc thoát nghèo, làm giàu cho bản thân và cộng đồng.
Cuộc thi được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn một là tìm kiếm và lựa chọn các ý tưởng.
Thời hạn nộp ý tưởng là ngày 31 tháng 8 năm 2018.
Danh sách các ý tưởng được lựa chọn sẽ được công bố vào ngày 1 tháng 10 năm 2018.
Các ý tưởng được lựa chọn trong giai đoạn này sẽ được hỗ trợ tư vấn để phát triển, hoàn thiện thành đề xuất dự án chi tiết để nộp tham gia đánh giá trong giai đoạn hai.
Đồng thời được hỗ trợ một khoản tài chính để trang trải chi phí.
Tổng cục Chính trị đã chỉ đạo tổ chức biên soạn xuất bản bộ sách mang tên Đơn vị Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cục Tuyên huấn và Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân tiếp tục biên soạn bộ sách này từ tập 11 đến tập 13.
Ra mắt vào tháng 6 năm 2018, nhân kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Có thể nói rằng với 793 đơn vị tiêu biểu.

Trong ba tập sách, người đọc không những nắm được một cách có hệ thống về đơn vị anh hùng trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ.
Mà từng bài viết còn giúp cho người đọc như được sống lại những năm tháng oanh liệt.
Chia sẻ ngọt bùi của nhân dân địa phương, du kích địa phương với bộ đội Cụ Hồ.
Công tác biên soạn, đặc biệt trong công tác biên soạn của mình là nó rất nhiều khó khăn, vì là trong cái tư liệu ấy, cái hồ sơ báo cáo thành tích, nhiều cái đơn vị, nhiều xã địa phương, đặc biệt là ví dụ như là hai xã họ ở kề nhau, cạnh nhau trên cái vị trí địa lý thì có những thành tích trong chống Mỹ là họ báo cáo thành tích là rất giống nhau. Cái nhất, cái thứ hai là có những cái.
mà từng bài viết còn giúp cho người đọc như được sống lại những năm tháng oanh liệt chia sẻ ngọt bùi của nhân dân địa phương với bộ đội cụ hồ